Trong không khí cả nước chuẩn bị đón Tết cổ truyền Mậu Tuất 2018, sáng nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang và đoàn công tác của Trung ương đã về thăm, làm việc và chúc Tết lực lượng Cảnh sát biển Việt Nam tại Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Nói chuyện với cán bộ chiến sĩ vùng cảnh sát biển 3, thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chủ tịch nước Trần Đại Quang ghi nhận và biểu dương những chiến công, thành tích xuất sắc mà lực lượng cảnh sát biển Việt Nam nói chung và vùng cảnh sát biển 3 nói riêng đã đạt được trong những năm qua.
Hoàn nghênh các ban bộ ngành trung ương và cấp ủy, chính quyền, nhân dân các địa phương trong cả nước đã quan tâm giúp đỡ, tạo điều kiện thuận lợi để cảnh sát biển Việt Nam ngày càng lớn mạnh về mọi mặt, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong thời kỳ mới.
Trước yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đề nghị lực lượng cảnh sát biển nói chung, vùng cảnh sát biển 3 nói riêng cần chủ động nắm chắc, phân tích, đánh giá, dự báo chính xác tình hình, tham mưu với Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp bảo vệ chủ quyền biển đảo, không để xảy ra bị động bất ngờ về chiến lược, tạo môi trường hòa bình ổn định trên các vùng biển để phát triển đất nước nhanh, bền vững.
Cùng với đó, phải tích cực phối hợp với các lực lượng hải quân, bộ đội biên phòng, các quân khu ven biển và cấp ủy chính quyền các địa phương trong công tác nắm tình hình, nhất là hoạt động của tàu thuyền nước ngoài, phát hiện kịp thời âm mưu, hoạt động của địch và tội phạm.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang giao nhiệm vụ cho lực lượng cảnh sát biển thực hiện tốt công tác hợp tác quốc tế, thông qua đường dây nóng, thường xuyên trao đổi thông tin về tình hình vi phạm, tội phạm xâm phạm vùng biển Việt Nam, không để tàu thuyền nằm trong danh sách cấm vận của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vào cập cảng, neo đậu tại các cảng biển trên lãnh thổ Việt Nam, nắm chắc tình hình tàu thuyền của Việt Nam hoạt động trên vùng biển nước ngoài, nhất là các vụ việc tàu cá ngư dân vi phạm để phối hợp với cơ quan chức năng nước ngoài giải quyết. Sáng cùng ngày,
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến thăm tặng quà các gia đình chính sách tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, mẹ Việt Nam anh hùng Hồ Thị Tam, ấp Nam, xã Long Phước, thành phố Bà Rịa, thương binh Võ Văn Thà, ấp Bắc 2, xã Hòa Long, thành phố Bà Rịa.